Thông tin đối ngoại nổi bật đã diễn ra trong tuần qua. Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Quốc khánh Việt Nam, 71 năm Quốc khánh Trung Quốc và trong năm kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Ngày 29 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc điện đàm cấp cao.
Tại cuộc điện đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định trong 70 năm qua.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc mặc dù đã có những lúc thăng trầm, nhưng hữu nghị và hợp tác luôn là dòng chảy chính.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác thực chất, tăng cường trao đổi các cấp và giao lưu nhân dân hai nước.
Củng cố lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau, tạo nền tảng xã hội vững chắc cho quan hệ song phương, giải quyết các vấn đề tồn tại.
Đặc biệt là vấn đề trên Biển Đông, theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định cho sự phát triển của mỗi đảng, mỗi nước.
Trước đó, ngày 24 tháng 9 giờ New York, Hoa Kỳ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thông điệp quan trọng gửi tới phiên thảo luận.
Trung cấp cao khóa 75 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Trong thông điệp quan trọng lần đầu tiên gửi phiên thảo luận trung cấp cao.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác toàn diện với Liên Hợp Quốc.
phát huy vai trò là ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
2020-2021, góp phần xây dựng một thể chế đa phương toàn cầu công bằng, minh bạch, hiệu quả.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam cùng các nước thành viên cũng đang nỗ lực hết sức để xây dựng một khu vực hòa bình, hữu nghị, hợp tác.
Cam kết duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải ở Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, tuân thủ các nguyên tắc kiềm chế, tránh các hành động đơn phương làm phức tạp tình hình.
Giải quyết tranh chấp và khác biệt bằng các biện pháp hòa bình, bao gồm các tiến trình pháp lý và ngoại giao.
Chiều ngày 30 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh Dominic Raab đến chào xã giao nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi Anh là một đối tác hàng đầu tại châu Âu và trên thế giới.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Dominic Raab.
Nhất là việc hai bên đã ra tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh, định hướng phát triển trong 10 năm tới.
Đưa ra tầm nhìn cũng như định hướng hợp tác trên các lĩnh vực cụ thể. Thủ tướng đề nghị hai bên sớm kết thúc đàm phán.
Ký và đưa ra thực thi hiệp định thương mại song phương nhằm nắm bắt những cơ hội hợp tác, hỗ trợ cho cả hai nước phục hồi tăng trưởng sau đại dịch COVID-19.
Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư và doanh nghiệp Anh vào Việt Nam kết nối hợp tác kinh doanh, phát huy các thế mạnh của Anh và đáp ứng yêu cầu phát triển của Việt Nam.
Ngày 28 tháng 9, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Hàn Quốc lần thứ 10 đã được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh tham dự và phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao hoan nghênh những đóng góp của hợp tác Mekong Hàn Quốc đối với tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN và các nỗ lực chung thúc đẩy nối khu vực và phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng trước những biến động nhanh chóng của môi trường kinh tế và chính trị quốc tế, hợp tác Mekong Hàn Quốc cần hỗ trợ các nước thành viên khắc phục khó khăn và nắm cơ hội phát triển mới. Thưa quý vị, từ ngày 21 tháng 9 tới ngày 2 tháng 10 đã diễn ra.

Quốc đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư chiếm khoảng 15,2% tổng vốn đầu tư. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.